Ngoại trưởng Iran Hossein Amir Abdollahian ngày 28 tháng 12 cho biết.
Nước này vẫn sẵn sàng nối lại đàm phán khôi phục thỏa thuận hạt nhân ký năm hai nghìn.
Nhưng tình hình có thể khác đi nếu như phương Tây không thay đổi hành vi.
Thỏa thuận hạt nhân tên chính thức là Kế hoạch Hành động chung toàn diện JCPOA.
Được ký hồi tháng 7 năm 2015 giữa Iran và nhóm P5+1.
Gồm 5 nước ủy viên thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Mỹ, Anh, Pháp, Trung Quốc, Nga cùng với Đức.
Theo đó, Tehran hạn chế hoạt động hạt nhân để đổi lấy việc nới lỏng các biện pháp trừng phạt.
Tuy nhiên, năm 2018, Mỹ đã rút khỏi thỏa thuận này và tái áp đặt trừng phạt kinh tế.
Khiến Iran cũng giảm các cam kết của nước này trong thỏa thuận.
Các cuộc đàm phán nhằm khôi phục JCPOA đã bắt đầu từ tháng 4 năm 2021 tại Viên Áo.
Song chưa đạt được sự đột phá nào sau vòng đàm phán gần đây nhất vào đầu tháng 8 vừa qua.